Nhằm tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản.
Hiệp hội bóng đá người Việt tại Nhật đã tổ chức giải bóng đá kết nối doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản năm 2015.
Với hơn 50 đội bóng đăng ký tham dự đến từ các câu lạc bộ bóng đá không chuyên của các doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản.
Và các câu lạc bộ không chuyên của Nhật Bản. Sau hơn 3 tuần tranh tài, trận chung kết đã diễn ra đầy kịch tính.
Giữa câu lạc bộ VNFFC và Tokai FC.
Kết quả, câu lạc bộ Tokai FC đã giành chiến thắng và giành chức vô địch Favija Vivo Cup 2019. Cái giải đấu lần này là một giải đấu rất quan trọng để tạo cho các em có thể giao lưu, học hỏi giúp đỡ nhau ở đất khách quê người. Ngoài cái giải đấu thường niên như thế này thì là công ty chúng tôi cũng có cơ hội để hợp tác, giao lưu và trao đổi kinh nghiệm trong các lĩnh vực nghề nghiệp của chúng tôi. Các cái hoạt động văn hóa thể thao ấy có ý nghĩa rất là quan trọng, nó là một cái nguồn thức ăn tinh thần rất là quý báu đối với cộng đồng người Việt Nam ta ở nước ngoài, và đặc biệt.
Cộng đồng người Việt Nam ở Nhật là nơi mà chúng ta có những cái khác biệt về văn hóa, ngôn ngữ. Được đánh giá cao về quy mô, cách thức tổ chức và chất lượng giải đấu, giải bóng đá Favija Vivo Cup 2000.
Là món ăn sức khỏe tinh thần, giúp gắn kết và nâng cao tinh thần đoàn kết của cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản.
Củng cố thêm mối quan hệ hữu nghị thân thiết giữa chính phủ và nhân dân hai nước.